Chương trình tiếp tục với các tin tức thời sự chính trị trong nước quan trọng. Thưa quý vị và các bạn, vào đêm ngày hôm qua, theo giờ Việt Nam, trong khuôn khổ chuyến công tác tham dự hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN Hoa Kỳ, thăm, làm việc.
Tại Hoa Kỳ và Liên Hợp Quốc, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã có hàng loạt cuộc làm việc và tiếp xúc song phương với Thủ tướng Campuchia Hun Sen, tiếp Bộ trưởng Thương mại Hoa Kỳ, gặp Chủ tịch Thường trực Thượng viện Hoa Kỳ Patrick Leahy. Tại cuộc gặp với Thủ tướng Campuchia Hun Sen, Thủ tướng Phạm Minh Chính đánh giá cao vai trò đóng góp của Campuchia trên cương vị Chủ tịch ASEAN.
Trong đó có việc thúc đẩy triển khai thực hiện đồng thuận 5 điểm của ASEAN về Myanmar.
Thủ tướng Phạm Minh Chính cũng chúc mừng những kết quả tích cực Campuchia đạt được trong kiểm soát dịch bệnh.
Và sớm mở cửa toàn diện trở lại.
Hai nhà lãnh đạo bày tỏ hài lòng với những phát triển tích cực trong hợp tác song phương thời gian qua.
Nhất trí thúc đẩy trao đổi đoàn cấp cao, phối hợp tổ chức tốt các hoạt động ý nghĩa.
Kỷ niệm 55 năm thiết lập quan hệ ngoại giao hai nước, nỗ lực duy trì đà phát triển thương mại đầu tư.
Thúc đẩy du lịch, sử dụng hiệu quả hệ thống cửa khẩu để tạo thuận lợi cho giao thương và giao lưu nhân dân.
Cùng phối hợp xây dựng đường biên giới hòa bình hữu nghị giữa hai nước.
Nhân dịp này, Thủ tướng Campuchia.
Hun Sen trân trọng mời Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính sang thăm chính thức Campuchia.
Tiếp Bộ trưởng Thương mại Hoa Kỳ Gina Raimondo, Thủ tướng Phạm Minh Chính cảm ơn sự hỗ trợ của Bộ Thương mại Hoa Kỳ nói chung.
Và cá nhân bà Bộ trưởng nói riêng trong việc thúc đẩy trao đổi thương mại giữa hai nước thời gian qua.
Cũng như tháo gỡ kịp thời các vấn đề vướng mắc theo hướng không làm gián đoạn thương mại giữa hai nước.
Thủ tướng bày tỏ mong muốn quan hệ thương mại hai nước tiếp tục phát triển hài hòa và bền.
Vững thời gian tới. Thủ tướng khẳng định Việt Nam cam kết tiếp tục tạo môi trường kinh doanh.
Bình đẳng, minh bạch dựa trên.
Nguyên tắc thị trường công bằng, lợi ích hài hòa, rủi ro.
Chia sẻ để các doanh nghiệp và nhà đầu tư Hoa Kỳ yên tâm mở rộng hoạt động kinh doanh tại Việt Nam.
Nhân dịp này, Thủ tướng Phạm Minh Chính và Bộ trưởng Thương mại Raimondo cùng chứng kiến lễ trao các văn bản hợp tác giữa các bộ ngành doanh nghiệp hai nước.
Trên nhiều lĩnh vực như năng lượng, cơ sở hạ tầng, viễn thông, công nghệ số, ứng phó với biến đổi khí hậu, góp phần hỗ trợ Việt Nam sớm đạt được cam kết đề ra tại COP 26.
Trong khuôn khổ chuyến công tác, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã gặp Chủ tịch Thường trực Thượng viện Patrick Leahy và một số thượng nghị viện chủ chốt của các ủy ban đối ngoại, chuẩn chi, tư pháp, tài chính, năng lượng.
Và Tài nguyên Môi trường Thượng viện Hoa Kỳ. Thủ tướng Phạm Minh Chính và các thượng nghị sĩ Hoa Kỳ cũng trao đổi về các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm, trong đó có vấn đề Biển Đông, Myanmar, biến đổi khí hậu. Thủ tướng Phạm Minh Chính đánh giá cao các thượng nghị sĩ ủng hộ vai trò quan trọng của ASEAN cũng như quan điểm của ASEAN trong các vấn đề khu vực, khẳng định lập trường nhất quán của Việt Nam trong việc giải quyết hòa bình các tranh.

thủ tướng phạm minh chính và các thượng nghị sĩ hoa kỳ cũng trao đổi về các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm

đảm bảo tự do an toàn hàng hải hàng không phù hợp với công ước liên hợp quốc về luật biển năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
thủ tướng phạm minh chính đánh giá cao các thượng nghị sĩ ủng hộ vai trò quan trọng của asean

thủ tướng phạm minh chính đánh giá cao các thượng nghị sĩ ủng hộ vai trò quan trọng của asean

thủ tướng phạm minh chính đánh giá cao các thượng nghị sĩ ủng hộ vai trò quan trọng của asean

đảm bảo tự do an toàn hàng hải hàng không phù hợp với công ước liên hợp quốc về luật biển năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
thủ tướng phạm minh chính đánh giá cao các thượng nghị sĩ ủng hộ vai trò quan trọng của asean
Đã thành lập các tổ công tác đến các trường, các xã hướng dẫn thực hiện những quy trình, thủ tục, các bước thực hiện đăng ký cấp tài khoản định danh điện tử cá nhân.
Hiểu rõ về tác dụng, tiện ích của việc sử dụng thẻ căn cước công dân gắn với tài khoản định danh điện tử cá nhân.
Cũng như quyền lợi, trách nhiệm và nghĩa vụ của công dân khi thực hiện cấp mã số định danh cá nhân.
Qua đó tạo sự đồng thuận cao giữa nhà trường và nhân dân trong việc tự nguyện, tự giác phối hợp với cơ quan công an.
Trong việc kê khai các biểu mẫu, cung cấp các thông tin cá nhân, đảm bảo dữ liệu đúng, đủ, sạch và sống.
Tổ chức phối hợp với các trường trung học phổ thông trên địa bàn và các trường trung học cơ sở trên địa bàn.
Tổ chức cấp căn cước công dân cho hai đối tượng là học sinh là lứa tuổi 2004 và 2007.
Đến nay thì cũng cấp được trên 1.000 căn cước công dân để phục vụ cho các cháu học sinh thi vào lớp 10 và tốt nghiệp cấp 3.
Đến nay thì cơ bản thì đã số lượng căn cước công dân thì độ khoảng 7 đến 10 ngày thì bộ đã gửi về và chúng tôi trả kịp thời cho.
Đến tận tay cho công dân và học sinh.
Việc cấp và xác thực định danh điện tử sẽ tạo thuận lợi giúp người dân và cơ quan chức năng.
Thực hiện các thủ tục hành chính thuận tiện hơn rất nhiều khi chỉ cần sử dụng duy nhất tài khoản định danh điện tử.
Thực hiện các giao dịch công trên môi trường điện tử thay vì sử dụng nhiều loại giấy tờ cá nhân như hiện nay.
Do đó thời gian tới, lực lượng công an ở đây tiếp tục triển khai công việc này với tinh thần đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Ra từng đối tượng để đẩy nhanh tiến độ hơn nữa trên toàn địa bàn.
Chúng tôi đã triển khai lực lượng quản lý hành chính phối hợp với lực lượng công an các xã.
Đã rà soát rồi thông báo tuyên truyền trên cái hệ thống thông tin đại chúng của huyện cũng như của xã để người dân nắm được cái hữu ích của việc gắn mã định.
Danh cá nhân và người dân rất tích cực đến đăng ký và làm cái căn cước công dân có gắn mã định danh cá nhân.
Từ khi triển khai đến nay thì trên địa bàn huyện Tiên Du đã cấp mới đối với tất cả những cái trường hợp mà công dân có nhu cầu đến để làm căn cước công dân.
Cũng như là số công dân đã được cấp cái căn cước công dân có nhu cầu gắn cái mã định danh điện tử.
Thì chúng tôi đã triển khai thực hiện và đến thời điểm này thì chúng tôi đã cấp được cho gần 2.000 công dân trên địa bàn huyện.
Không chỉ thuận lợi trong công tác tuyển sinh mà việc tích hợp toàn bộ các giấy tờ vào định danh điện tử còn giúp người dân giảm thiểu các giấy tờ tùy thân như giấy phép lái xe, đăng ký xe, bảo hiểm y tế.
Công dân sử dụng định danh điện tử cũng có thể thực hiện các giao dịch tài chính như thanh toán hóa đơn điện và nước.
Đóng bảo hiểm xã hội và bảo hiểm y tế, chuyển tiền, đảm bảo nhanh chóng, thuận tiện.
Bảo mật, tin cậy.